Do ảnh hưởng của bộ phận không khí lạnh tăng cường kết hợp với rãnh thấp bị nén đã xảy ra dông lốc kèm mưa đá từ đêm ngày 21 tháng 4 đến ngày 24 tháng 4 tại các địa phương trên địa bàn các tỉnh Yên Bái, Sơn La, Hà Giang, Lai Châu, gây thiệt hại về nhà cửa và hoa màu của người dân.
Hiện công tác khắc phục hậu quả cũng đang được triển khai, sớm giúp người dân ổn định cuộc sống.
Mưa đá gió lốc đã làm một người dân ở huyện Mai Sơn tử vong vì đá lăn vào nhà.
Năm người dân khác tại huyện Quỳnh Nhai, Bắc Yên và Mường La bị thương.
Hơn 920 ngôi nhà bị tốc mái, 10 nhà bị đổ sập hoàn toàn.
Hơn 43 hectare lúa, 30 hectare mạ, 124 hectare rau màu và hơn 500 hectare cây ăn quả bị sạt lở vùi lấp.
Cùng với đó, thiên tai cũng làm 9 lớp học bị tốc mái.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sơn La đã kiểm tra hiện trường, xác minh tình hình thiệt hại.
Huy động các nguồn lực theo phương châm bốn tại chỗ để khắc phục thiệt hại, ổn định cuộc sống cho người dân.
Cùng với đó, kịp thời động viên, hỗ trợ gia đình có người bị tử vong và bị thương.
Trận mưa đá gió lốc xảy ra tối qua ngày 23 tháng 4 trên địa bàn huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Đã làm ba người chết và mất tích, hai người bị thương phải nhập viện cấp cứu, nhiều nhà cửa tài sản bị hư hỏng, hoa màu bị gãy đổ.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Lai Châu đang phối hợp với các lực lượng tại chỗ.
Tổ chức tìm kiếm người mất tích, giả soát thống kê và khắc phục thiệt hại.
Đêm ngày 21 tháng 4 đến ngày 24 tháng 4, tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Yên Bái có mưa to, mưa đá.
Gây thiệt hại về nhà cửa và hoa màu của người dân.
Hiện công tác khắc phục hậu quả đang được triển khai, sớm giúp người dân ổn định cuộc sống.
Theo thống kê của Hội Chữ thập đỏ tỉnh Yên Bái, thì đến sáng nay ngày 25 tháng 4.
Các gia đình bị thiệt hại đã được hỗ trợ gạo và các đồ dùng thiết yếu.
Hỗ trợ 5 triệu đồng trên một gia đình có nhà bị đổ sập hoàn toàn, bố trí ổn định chỗ ở tạm.
Còn tại Hà Giang, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh đã xuống kiểm tra.
Chỉ đạo các địa phương thực hiện phương châm bốn tại chỗ.
Đồng thời kêu gọi người dân phát huy tinh thần tương thân tương ái, giúp đỡ nhau trong lúc hoạn nạn khó khăn.
Thống kê, tỉnh Hà Giang bị thiệt hại nặng nề với hơn 2.000 ngôi nhà.
Gần 1.500 hectare lúa và hoa màu bị hư hỏng.
Gió lốc cũng đã khiến một người chết do cây đổ, một người bị thương, ước tính thiệt hại gần 30 tỷ đồng.